Các địa phương phải nâng cao mức cảnh giác, tiếp tục tăng cường các biện pháp cần thiết để bảo vệ chặt chẽ các vị trí sung yếu như là bệnh viện, trung tâm dưỡng lão, trung tâm bảo trợ xã hội, các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Đây là yêu cầu của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 tại cuộc họp sáng nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
phó thủ tướng vũ đức đam trường ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín tại cuộc họp sáng nay

Nhất một năm nữa, các vaccine được đưa về Việt Nam dù được WHO chứng nhận thì vẫn phải qua quy trình kiểm nghiệm, kiểm định và phù hợp với pháp luật Việt Nam.
Vì vậy, Việt Nam vẫn đang phải nỗ lực nghiên cứu và sản xuất vaccine để chủ động trong vấn đề phòng chống dịch COVID-19. Thời gian vừa qua thì do một cái thực tế là chúng ta kiểm soát được bệnh tốt dài ngày cho nên có tâm lý lơi lỏng. Và bây giờ là lúc chúng ta phải nhìn vào thực tế là bệnh.
Dịch còn kéo dài, ít nhất phải một năm nữa thì vaccine mới có thể đến mọi người.
Cho nên buộc chúng ta phải tăng cường các giải pháp để chung sống thực sự an toàn trong dịch bệnh.
Các thành viên ban chỉ đạo cho rằng cần có biện pháp mạnh mẽ hơn nữa một số giải pháp kỹ thuật nhằm định vị, truy vết và thực hiện chiến lược xét nghiệm hiệu quả tiết kiệm.
Kêu gọi người dân cài đặt các ứng dụng cảnh báo COVID-19 và khai báo y tế và có biện pháp bắt buộc nếu cần thiết.
Ban chỉ đạo yêu cầu Bộ Y tế tiếp tục tăng cường năng lực xét nghiệm, hướng dẫn các địa phương theo quy định của pháp luật trên tinh thần đảm bảo sao thực hiện xét nghiệm hiệu quả, tiết kiệm.
Bộ Y tế cũng khẳng định, ngay từ đầu Bộ Y tế và Ban chỉ đạo đã thống nhất không làm xét nghiệm dịch vụ, sẽ xử lý nghiêm khi các bệnh viện, các cơ sở y tế thực hiện xét nghiệm thu tiền với người xét nghiệm COVID-19.